Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin mới đây đã công bố danh sách các quốc gia không thân thiện.
Được xếp theo số lượng các lệnh trừng phạt áp đặt lên Moscow.
Theo thống kê của ông Volodin thì đứng đầu danh sách này là Mỹ với 1.983 lệnh trừng phạt khác nhau nhằm vào Nga.
Tiếp đến là Canada, Thụy Sĩ, Anh, Liên minh châu Âu EU, Australia và Nhật Bản.
Theo ông Volodin, các biện pháp trừng phạt đã khiến giá năng lượng và giá thực phẩm tăng vọt, gây ra những rắc rối hiện nay.
Và có thể gây ra những cuộc khủng hoảng trong tương lai trên khắp thế giới.
Ngoài ra, các biện pháp trừng phạt cũng đã gây áp lực lên ngành hóa chất của Nga và Belarus, bao gồm phân bón.
Trong khi đó, nhiều nước phương Tây đã cáo buộc Nga gây ra tình trạng lạm phát gia tăng mà các quốc gia này đang phải đối mặt.